Bộ Giao thông Vận tải đề nghị tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai về tình trạng kẻ xấu trộm cắp tài sản công trình.
Tại dự án cao tốc Bắc Nam trên các đoạn Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết và cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Được giao Ban Quản lý Dự án 7 và Ban Quản lý Dự án Thăng Long tổ chức triển khai thi công.
Hoàn thành, đưa vào khai thác đã phát huy hiệu quả đầu tư.
Tuy nhiên, từ thời điểm đưa vào khai thác đến nay, đã nhiều lần xảy ra tình trạng người dân tự ý tháo dỡ hàng rào.
Kẻ xấu trộm cắp tấm chống chói, vật tư, thiết bị điện trong hệ thống điện chiếu sáng.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến bảo đảm an toàn khai thác, thất thoát tài sản dự án.
Để bảo đảm an toàn khai thác các dự án, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Bình Thuận và Đồng Nai.
Cần quan tâm, chỉ đạo và đôn đốc các cơ quan, đơn vị liên quan tăng cường công tác tuyên truyền với người dân.
Kịp thời có biện pháp ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, không để tiếp diễn tình trạng nêu trên.
Trước đó, theo báo cáo của Ban Quản lý Dự án 7, tại các nút giao Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc và huyện Hàm Thuận Nam.
Xảy ra tình trạng mất cấp vật tư điện với số lượng lớn, ước tính thiệt hại khoảng 1,5 tỷ.
Với tổng giá trị bị chiếm đoạt hơn 3,6 tỷ đồng.
Trước tình trạng mất cắp liên tục, đơn vị thi công đã tạm ngưng triển khai sửa chữa.
Và ngưng lắp đặt hệ thống chiếu sáng ở các vị trí mất cắp vì lo lắng sẽ tiếp tục bị mất cắp.
Chờ các cơ quan chức năng có giải pháp xử lý.